tuy nhiên thực tế tất cả những ai vi phạm luật di trú đều bị bắt giam hoặc bắt giam

Tất cả những ai vi phạm luật di trú đều bị bắt giam hoặc bị trục xuất khỏi Mỹ khi có.
Bởi vậy, trong các cuộc vây giáp, những người nhập cư bất hợp pháp khác tình cờ có mặt tại hiện trường cũng có thể sẽ bị bắt giữ và trục xuất, cho dù họ không phải là mục tiêu của chiến dịch này.
Đây là nỗ lực của chính quyền Mỹ nhằm làm cho cộng đồng người nhập cư trái phép hoảng sợ và buộc họ phải tự trục xuất mình.
Đây là một cách tồi tệ để giải quyết một vấn đề xã hội mà thực ra có thể giải quyết bằng công cụ lập pháp. The Trump administration is handling as if they were handling animals.
Nghiên cứu của Pew cho thấy khoảng 1,3 triệu nhân công bất hợp pháp đang làm chui trong ngành dịch vụ, chiếm 8% lực lượng lao động tại Mỹ.
Trong bối cảnh này, các tổ chức của ngành nhà hàng đã gửi thư đến các nhân viên của họ trong tuần qua.
Những bức thư nhằm giúp chủ và nhân viên nhà hàng hiểu rõ quyền hạn của mình khi cần đối diện với ICE, nhấn mạnh rằng ICE phải đưa ra trát tòa có đóng dấu, cũng như các nhân công nhập cư có quyền giữ im lặng.
Các cuộc biểu tình phản đối truy quét người nhập cư đã nổ ra tại một số thành phố.
Không ít thị trưởng, phần lớn thuộc Đảng Dân Chủ, tái khẳng định chính sách không hợp tác với ICE về việc trục xuất người nhập cư.
Một số nghị sĩ còn phổ biến các biện pháp tránh bị bắt giữ cho người nhập cư.
Nếu nhân viên của ICE tới nhà bạn, bạn không cần phải mở cửa, hãy hỏi xem họ có giấy phép khám xét và đề nghị họ luồn giấy qua khe cửa.
Lệnh trục xuất không phải là lệnh khám nhà. Lệnh trục xuất không cho phép nhân viên ICE vào nhà bạn nếu bạn không cho phép.
Trong khi đó, những tiếng nói ủng hộ trục xuất người nhập cư trái phép cho rằng họ là những kẻ trốn thuế và trục lợi quỹ an sinh xã hội.
Liệu bạn có thể để cho một người hoàn toàn xa lạ bước vào nhà và bắt đầu sống trong nhà bạn?
Tất nhiên họ sẽ không chỉ ăn không ngồi rồi, họ vẫn làm việc. Nhưng người chủ yếu mất thời gian và tiền bạc vẫn là bạn.
Đó chính là hình ảnh miêu tả người nhập cư trái phép.
Họ tới đây, sống ngoài những luật lệ với lý do là mưu cầu cuộc sống tốt hơn và làm tổn thương.
Nước Mỹ. Nhưng trên thực tế không hoàn toàn như vậy.
Theo nghiên cứu của Văn phòng Ngân sách Quốc hội Mỹ, khoảng 70 đến 75% người nhập cư trái phép đóng thuế liên bang, tiểu bang và thuế địa phương đầy đủ.
Ước tính lực lượng lao động này đóng góp 7 tỷ đô la mỗi năm cho quỹ an sinh xã hội.
Thêm vào đó, giới chủ lao động cho biết người Mỹ bản địa không sẵn lòng làm những công việc chân tay như lao động nhập cư từ.
tổng thống mỹ ông trump đã nói rằng người mỹ không sẵn lòng làm những công việc chân tay như lao động nhập cư từ trung mỹ
Tổng thống gọi những người như tôi là tội phạm, nhưng không, chúng tôi chỉ là những người bình thường, lao động để nuôi sống gia đình. Chúng tôi làm những việc mà người Mỹ không muốn làm.
Chiến dịch này có thể khiến nhiều gia đình có bố mẹ nhập cư vào Mỹ từ lâu, nhưng vì không có giấy tờ có thể bị bắt và bị trục xuất, trong khi con cái họ sinh ra trên đất Mỹ và là công dân Mỹ thì được ở lại.
Giờ tôi là người duy nhất trong gia đình còn ở lại Mỹ. Hai người anh và các cháu tôi đã phải quay lại Mexico.
Họ tới Mỹ bất hợp pháp nên họ phải ra khỏi Mỹ. Chúng ta có hàng triệu người xếp hàng chờ đợi trở thành công dân của Mỹ. Họ đã tham gia các bài thi, đã học hành, học tiếng Anh, họ đã làm rất nhiều thứ. Họ đã chờ đợi 7-8 năm, nên sẽ không công bằng khi có những người chỉ cần vượt ngang biên giới là trở thành công dân của nước Mỹ.
Chính quyền Tổng thống Donald Trump hy vọng cuộc truy quét sẽ góp phần làm chùn bước dòng người di cư tiến về biên giới phía nam nước Mỹ trong bối cảnh cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2020 đang nóng dần.
Chiến dịch truy quét sẽ giúp cho ông Donald Trump củng cố lòng tin đối với bộ phận cử tri có quan điểm cứng rắn đối với vấn đề nhập cư và an ninh biên giới.
Trên thực tế thì nước Mỹ luôn phải đối mặt với làn sóng di cư từ một số quốc gia Trung Mỹ, nơi tồn tại đói nghèo, bạo lực. Chính vì vậy, nơi tạm trú và xét duyệt người nhập cư tại Mỹ luôn trong tình trạng quá tải.
Tuy vậy, đợt truy quét lần này cũng khiến xã hội Mỹ lo ngại bởi nhiều người có thể sẽ bị nhốt trong các trung tâm giam giữ, không được chăm.
Sóc đầy đủ về mặt y tế và nhiều gia đình sẽ bị chia cắt.
Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.